Tổng giám đốc công ty Việt Á thừa nhận đã dùng để bôi trơn cho việc mua bán kit xét nghiệm covid mười chín.
Trị giá 4.000 tỷ đồng thực hiện chót lọt trong 2 năm.
Thì cũng là lúc dư luận đặt câu hỏi về những mờ ám trong phi vụ làm ăn nghìn tỷ này.
Vì thế, kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương công bố với hàng chục cái tên bị gọi.
Cùng nhiều hình thức kỷ luật được cơ quan này ấn định, từ khiển trách, cảnh cáo đến khai trừ khỏi Đảng.
Đã được người dân quan tâm đón nhận.
Dư luận cho rằng đây chính là câu trả lời biểu thị thái độ quyết liệt của Đảng.
Trong cuộc đấu tranh không khoan nhượng với những hành vi tiêu cực của một số cán bộ đảng viên.
Bản thân tôi đã tự hỏi, vậy ngần ấy tỷ đồng Việt Á đã đưa cho những ai?
Hoan hô Ủy ban Kiểm tra Trung ương, niềm tin của nhân dân và của Đảng đã đặt đúng nơi, đúng chỗ.
Rất mong các đồng chí trong Ủy ban kiểm tra lôi hết được những con sâu mọt này ra ánh sáng.
Chỉ biết nói hoan hô Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cùng các lực lượng chống tham nhũng đã kiên quyết.
Đúng là lò đã cháy, nhân dân tin tưởng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong lúc nước sôi lửa bỏng mà lại đi ngược lại tinh thần thương dân ái quốc.
Để mưu cầu chuộc lợi cho bản thân, thật vô cùng vô liêm.
Nghiêm trị, tuyên dương tinh thần nhất quán của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án tại công ty Việt Á, khởi tố 25 người.
Trong đó có 3 vụ trưởng, 6 giám đốc CDC các tỉnh, phong tỏa kê biên.
Thu hồi tài sản trị giá 1.600 tỷ đồng liên quan vụ Việt Á.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng cho biết liên quan đến những vi phạm nói trên.
Còn có trách nhiệm của một số tổ chức cá nhân thuộc Bộ Tài chính sẽ tiếp tục được làm rõ.
Thông tin này như một lời khẳng định về tính nghiêm minh, kịp thời trong việc xử lý cán bộ vi phạm.
Hoan hô Ủy ban Kiểm tra Trung ương, hoan hô lực lượng chống tham nhũng của Bộ Công an.
Hoan hô Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Những kẻ hại dân.
Sâu mọt của xã hội cần xử lý thật nghiêm minh để răn đe, làm gương, lập lại trật tự đạo đức con người.
Một người tài giỏi mà không có đức là tác hại khôn lường, phá hoại tiền của.
Tài sản của nhà nước và nhân dân, mong xử lý sớm, nghiêm minh và thượng tôn pháp luật.
Không ai vui khi thấy nhiều cán bộ lãnh đạo bị kỷ luật Đảng.
Vì đó đều là những người đã được Đảng, Nhà nước và quân đội đào tạo, thử thách, chui rèn.
Thế nhưng, cư dân mạng cho rằng giữa lúc cả nước phải vất vả chống chọi với đại dịch COVID-19.
Thì những hành vi lừa dối, phi khoa học, cố tình tiếp tay móc nối với doanh nghiệp để trục lợi trên sức khỏe.
Tính mạng con người, gây thiệt hại cho nhà nước và nhân dân, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Phải bị lên án và chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật để bảo vệ sự trong sạch của Đảng.
Bảo vệ sự tôn nghiêm của kỷ cương phép nước.
Và đây sẽ tiếp tục là bài học cho nhiều cán bộ đảng viên.
Quá buồn khi đọc những tin này, thực tế soi nhiều lĩnh vực đều thấy sai phạm và sai phạm nghiêm trọng.
Đây là nhiệm vụ vô cùng khó khăn của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và người đứng đầu quốc gia.
Cần nhìn thẳng sự thật để có cơ chế quản lý tốt hơn, cũng như có đội ngũ cán bộ có tâm, có tầm với đất nước.
Thấy kỷ luật nhiều cán bộ chẳng vui gì, nhưng sai phải trị để những ai đang và sẽ tham nhũng.
Làm việc thiếu trách nhiệm, làm tốt hơn, trong sạch hơn.
Không có vùng cấm.
Không bỏ sót.
Cần làm sạch từ tổ chức đến cá nhân cũng như các công ty liên kết có liên quan đến vụ việc.
Rất đau lòng, nhưng để không phải đau nữa thì cần triệt để vụ việc.
Đảng ta đã rất quyết liệt trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không né tránh trước bất cứ sai phạm nào, dù cán bộ đó là ai.
Thì khi mắc khuyết điểm đều bị kỷ luật nghiêm khắc, xử lý trách nhiệm đến cùng.
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.